Mưa lớn cũng xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh khiến một công trình xây dựng tư nhân trên đường Võ Văn Vân, ấp 2, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh bị sập, làm một người tử vong và 10 người bị thương phải nhập viện cấp cứu. Hiện tại thì sức khỏe của 10 nạn nhân đang điều trị tại bệnh viện Bình Tân đã ổn định.
Thời điểm trên, 9 công nhân đang làm việc tại công trình xây dựng nhà ở trên đường Võ Văn Vân, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh thì trời xảy ra mưa lớn. Hai người khác đi giao hàng ngang qua cũng ghé công trình này để trú mưa.